Nhân, gia đình và xã hội. Chương trình Hành trình phá án ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân xin kính mời quý vị và các đồng chí cùng theo dõi hành trình truy bắt gã sát nhân máu lạnh của cán bộ chiến sĩ thuộc Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Công an thành phố Đà Nẵng.
Sáng ngày 1 tháng 10 năm 2014, nhà số 7 đường Hoàng Sĩ Khải, phường An Hải Bắc.
Quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, đóng cửa yên lặng.
Thấy cửa nhà em trai kế bên vẫn đóng kín cửa một cách bất thường.
Chị Thu, chủ ngôi nhà, bằng nhiều cách đã cố gắng liên lạc với em trai nhưng không được.
Lo lắng có chuyện chẳng lành gì, cũng như nhà kéo cửa sắt bên ngoài không khóa, để vào trong phát hiện anh Thành đã tử vong.

hiện trường để lại cho thấy cái chết của anh thành có nhiều biểu hiện bất thường nên sự việc đã nhanh chóng được gia đình báo cho cơ quan chức năng
Một sợi dây chuyền anh Thành vẫn đeo thường ngày và chiếc xe Novo mang biển kiểm soát 43E1 111276 đã bị mất.
Hiện trường để lại cho thấy cái chết của anh Thành có nhiều biểu hiện bất thường nên sự việc đã nhanh chóng được gia đình báo cho cơ quan chức năng.
việc khám nghiệm hiện trường khám nghiệm tử thi được các cán bộ phòng kỹ thuật hình sự tiến hành hết sức kỹ lưỡng nhằm tìm ra những thông tin có giá trị để phục vụ công tác điều tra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

Đó cũng có những dấu vết khác như chăn chiếu nơi tử thi nằm bị xê dịch, hiện trường có nhiều vật dụng bị xáo trộn, một ngăn tủ đang trong tình trạng khép hờ, đồ đạc vật dụng bên trong không còn được sắp xếp ngăn nắp.
Nạn nhân được xác định tử vong do ngạt cơ học.
Những phần việc đầu tiên cho quá trình điều tra đã được khẩn trương triển khai ngay sau khi nhận được kết luận khám nghiệm hiện trường ban đầu của phòng kỹ thuật hình sự.
Ngoài ra, cơ quan điều tra cũng thu thập thêm nhiều dấu vết quan trọng khác.
Cho biết là nạn nhân là đồng tính, ở một mình trong một ngôi nhà rất là khang trang, không có vợ và có rất nhiều mối quan hệ và đặc biệt là quan hệ đồng tính.
Cho nên là đây là một vấn đề mà đặt ra cho cơ quan cảnh sát điều tra cần phải có sự phối hợp đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, phối hợp với các lực lượng để mà tiếp tục tổ chức xác minh nhiều cái mối quan hệ.
Thì qua cái khám nghiệm.
Trường qua cái khám nghiệm tử thi với là điều tra tại hiện trường thì cho thấy là hung thủ phải là người quen biết nạn nhân.
Chí ít là phải có quan hệ.
Thì mới tiếp cận nạn nhân, mới được vào nhà và mới vào buồng ngủ để thực hiện cái hành vi phạm tội.
Nhận định nạn nhân Trần Trường Thành vốn rất hạn chế giao tiếp với những người xung quanh.
Những quan hệ trong đời sống riêng cũng phức tạp, nên lực lượng chức năng cũng quyết định việc đầu tiên cần thiết là rà soát các mối quan hệ xung quanh địa bàn sinh sống của nạn nhân.
Một mũi trinh sát của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với Công an quận Sơn Trà tìm hiểu tại các khu công nghiệp, các khu nhà trọ, nhà nghỉ để xác định những đối tượng thanh niên đến lưu trú.
Mặt khác, cơ quan điều tra xác minh việc sử dụng thời gian của những đối tượng nghi vấn quanh khu vực phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, như những đối tượng cho vay nặng lãi, những đối tượng thuộc giới tính thứ ba.
Nghi ngờ có thể sau khi gây án, hung thủ sẽ đem xe tới các hiệu cầm đồ để cầm lấy tiền tiêu xài.
Một mũi trinh sát đã làm việc với tất cả các tiệm cầm đồ trên địa bàn.
Những chiếc xe gắn máy mang biển kiểm soát.
E1 11276 của nạn nhân vẫn chưa thấy xuất hiện.
Với suy luận, sau khi gây án xong, hung thủ có thể nhanh chóng tìm được giải thoát.
Một mũi trinh sát đã tiếp cận bến xe trung tâm thành phố Đà Nẵng tìm kiếm thông tin, dù hy vọng rất mong manh.
Tuy nhiên, mọi nỗ lực vẫn chưa đem lại hiệu quả, chưa có dấu hiệu nghi vấn nào nổi lên.
Hung thủ của vụ án là ai vẫn còn là một câu hỏi lớn cho toàn ban chuyên án.
Tưởng chừng đi vào ngõ cụt.
Khi không có bất kỳ dấu vết nào của hung thủ để lại, dù rất nhiều mối quan hệ đã được dựng lên.
Lực lượng trinh sát đã phải làm việc rất công phu, không kể ngày đêm, nhưng kết quả vẫn chưa có gì khả quan.
Thậm chí các mũi trinh sát đã phải tỏa ra rộng hơn, không chỉ trong địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Mà sang cả một số địa bàn phụ cận như Quảng Nam và bờ Bắc đèo Hải Vân.
Giữa lúc việc tìm kiếm vẫn đang triển khai đồng loạt, thì bất ngờ ngày mùng 2 tháng 10, cơ quan điều tra nhận được một thông tin cho cùng giá trị từ các trinh sát đang làm nhiệm vụ ngay tại địa bàn thành phố Đà Nẵng.

Khi nhận thông tin là chúng tôi yêu cầu công an phường Hải Châu 1 của quận Hải Châu là phải tiến hành xác minh ngay cái chủ sở hữu đó và báo cáo ngay cho ban chuyên án để mà có ý kiến chỉ đạo.
Thì lúc bây giờ sau một tiếng đồng hồ thì có đồng chí công an phường Hải Châu á, là báo cáo lại là cái chủ nhân của chiếc xe Novo đó là có tên là Trần Trường Thành.
Như vậy, chiếc xe gắn máy Novo.
Mang biển kiểm soát 43E1 11276 được tìm thấy tại trường phổ thông trung học Trần Phú, chính là chiếc xe của nạn nhân Trần Trường Thành.
Những tia hy vọng đầu tiên của vụ án đã xuất hiện. Tìm thấy chiếc xe có nghĩa là có căn cứ để xác định được hung thủ.
Vậy ai là người để chiếc xe lại trường Trần Phú? Họ có liên quan như thế nào với cái chết của anh Thành?
Có quá nhiều người nghi vấn cũng như.
Vọng được đặt ra trước thông tin này. Một tổ trinh sát có kinh nghiệm nhanh chóng được gửi đến xác minh tại trường Trần Phú với kỳ vọng sẽ trả lời được tất cả những câu hỏi trên.
Sau khi được các tổ bảo vệ của trường phổ thông trung học Trần Phú báo cáo về có một chiếc xe 43E1 11276 dừng trong trường qua đêm, đối tượng không lấy.

một tổ tinh sát có kinh nghiệm nhanh chóng được gửi đến xác minh tại trần phú với kỳ vọng sẽ trả lời được tất cả những câu hỏi trên
Trong khi trước đó, Hậu là người không có công ăn việc làm, kinh tế rất khó khăn.
Những biểu hiện đồng nhất với thời gian lịch trình di chuyển mà lực lượng điều tra đã nắm chắc trong tay, kết hợp với những bất minh về tài chính của Hậu đã gần như tố cáo tội ác của hắn.
Và như vậy đã có thể khẳng định Hậu chính là hung thủ trong vụ án giết người.
Thế nhưng công khai bắt giữ Hậu khi hắn còn ở quê nhà không phải là chuyện dễ dàng. Ban chuyên án quyết định là phải triệu tập để làm việc, nhưng mà để tránh bị lộ rằng là công an Đà Nẵng ra Nghệ An để.
Cái cửa hí hí cũng nhìn thử coi như thế nào, nhìn vô thì không thấy nó, thì lại quẹo ra xong cái lại nhìn lên cái cửa tiệm, nhìn cửa tiệm là cái cửa để mà khóa chấn ngang chứ không phải là cái cửa đằng trước. Đó, cái thấy tưởng đâu là em nó lên nó mở cửa thì cũng đi lên bình thường, thì cũng đi ngang cái phòng ngủ của nó mà cũng không để ý. Thấy đồ nhìn vô phòng coi cái nó có ngủ chẳng không, ngó vô thì thấy sợ quá, thấy dòm vô thì thấy cái máu me không, sợ quá chạy, rồi kêu hàng xóm ta chạy vô. Cửa hàng vàng Hiếu Học có kết cấu xây dựng 2 tầng.
Tầng 1 kinh doanh vàng, tầng 2 bỏ không.
Qua khám nghiệm hiện trường cho thấy cửa phòng ngủ mở.
Nắm tay khóa bên trong có dính máu khô, không thể hiện rõ đặc điểm.
Trong phòng có một cái sắt không có sự xáo trộn.
Xác nạn nhân được phát hiện trên giường ngủ trong tư thế nằm úp không mặc quần áo.
Nạn nhân Nguyễn Hiếu Học kinh doanh vàng tại nhà cùng với chị gái tên là Nguyễn Thị Kiều Anh.
Hàng ngày sau khi kinh doanh, chị Oanh thường về nhà.
Chỉ còn mình anh Học trông coi cửa hàng vàng.
Người nhà cho biết anh Học có biểu hiện đồng tính.
Có quan hệ tình cảm phức tạp với những thanh niên mới lớn.
Và hay đi chơi về khuya.
Mấy hôm liền trước khi xảy ra án mạng.
Anh Học thường đi chơi khuya với hai thanh niên.
Khoảng từ 17 đến 18 tuổi.
Sau đó về nhà ngủ.
Cũng có hôm anh Học để những người này ngủ tại nhà mình đến sáng.
Giờ 30 phút.
Ngày 26 tháng 8 năm 2000.
Anh Học có đi nhậu cùng với bạn đến 22 giờ cùng ngày.
Sau khi nghe điện thoại, anh Học ra về.
8 giờ sáng ngày hôm sau.
Tức là ngày 27 tháng 8, chị Oanh phát hiện anh Học chết trong phòng ngủ.
Kiểm tra tài sản thì thấy mất chiếc xe máy SH.
biển kiểm soát sáu mươi x chín mươi ba nghìn bảy mươi chín
3079, một điện thoại iPhone 5.
Hơn 500 triệu đồng.
Và rất nhiều vàng trong cửa hàng.
Xác định đây là vụ án có hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Hung thủ ra tay liều lĩnh.
Và rất có thể có quan hệ thân tình với nạn nhân.
Vậy kẻ đó là ai?
Với quyết tâm phá án.
Quyết tâm tìm ra hung thủ để đưa chúng ra xét xử trước pháp luật.
Thu lại lượng tài sản lớn để trả lại cho gia đình nạn nhân.
bàn chuyên án đã được hành lập

Xác định dấu vết hiện trường dù là.
Nhỏ nhất cũng không bị bỏ qua.
Qua những manh mối thu thập được.
Có thể xác định hung thủ phải có ít nhất hai người.
Có sức khỏe tốt.
Chúng đã ra tay bất ngờ lúc nạn nhân không ngờ nhất.
Những người đồng tính nam trên địa bàn được trinh sát đưa vào tầm ngắm.
Qua công tác sàng lọc.
Những đối tượng đồng tính trên địa bàn đều có bằng chứng ngoại phạm hợp pháp.
Cuộc điều tra có vẻ đã rơi vào bế tắc.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường và tử thi.
Chúng tôi có một nhận định đánh giá đưa ra.
Thứ nhất là chúng tôi xác định đây là một vụ án giết người cướp tài sản.
Về mặt đối tượng thì khả năng nhiều.
Đối tượng có từ hai tên trở lên.
Có sự quen biết với nạn nhân.
Sau khi có những cái khả năng nhiều.
Sau khi có những thực hiện cái hành vi.
Mà có thể là nói là về quan hệ.
Là tình dục nam với nhau.
Thì sau đó là lợi dụng lúc nạn nhân sơ hở.
Sẽ gây án.
Cuộc điều tra tưởng như rơi vào bê tắc.
Thì xuất hiện một tình tiết mới.
Nhân viên bảo vệ cửa hàng vàng cho biết.
Có một chiếc camera an ninh ghi hình lối đi vào nhà.
Tiến hành kiểm tra camera quan sát của cửa hàng vàng Hiếu Học.
Các điều tra viên phát hiện.
Vào lúc 23 h 26 phút.
Ngày 26 tháng 8 năm 2013.
Anh Học về đến nhà.
Đến 23 h 56 phút cùng ngày.
Anh Học mở cửa cho hai thanh niên đi vào nhà.
Đến 1 giờ 5 phút sáng.
ngày hai mươi bảy tháng tám năm hai nghìn mười ba
Camera ngưng hoạt động do bị cắt điện.
Qua hình ảnh nhận dạng thu thập được.
Từ camera quan sát của cửa hàng.
Các trinh sát thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Đồng Nai.
Đã tiến hành giả soát các mối quan hệ của anh Học.
Kết hợp cho một số nhân chứng nhận dạng.
Qua đó công an tỉnh Đồng Nai.
Đã xác định được hai đối tượng.
xuất hiện vào lúc hai mươi ba h năm mươi sáu phút
Giờ 56 phút.
Ngày 26 tháng 8 năm 2013.
Tại cửa hàng vàng Hiếu Học.
là nguyễn văn long sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
Hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Phước.
Xã Vụ 4, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Và Phạm Ngọc Anh, tức Bầu, sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Phước Lộc 2.
Xã Ea Phê, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Cả hai đối tượng này tạm trú tại thị trấn Trảng Bom.
Nhưng cả hai đã bỏ đi sau khi vụ án xảy ra.
Trên cơ sở kết quả công tác khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi.
Và qua thông tin của quần chúng cung cấp.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Thì chúng tôi nhanh chóng xác định.
Đối tượng gây ra vụ giết.
Tại tiệm vàng Hiếu Học.
Là đối tượng Nguyễn Văn Long.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
Hộ khẩu thường trú tại xã.
Vụ 4.

Và đối tượng Phạm Ngọc Anh.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một
91, hộ khẩu thường trú tại.
Krông Pắc, Đắk Lắk.
Nhiều khả năng các đối tượng sẽ chạy trốn ra các tỉnh phía Bắc.
Hoặc lên Tây Nguyên.
Đây là những địa bàn dễ ẩn náu.
Và cách xa nơi gây án.
Ban chuyên án cũng xác định.
Nơi tiêu thụ số lượng vàng cướp được.
Có thể là các cửa hiệu cầm đồ.
Hay cửa hàng kinh doanh vàng.
Dọc đường đối tượng bỏ trốn.
Từ những nhận định của ban chuyên án.
Những trinh sát dày dạn kinh nghiệm nhất.
Đã được tung vào cuộc.
Tất cả những cửa hàng kinh doanh vàng.
Dọc tuyến quốc lộ.
Từ Trảng Bom.
Đi các địa bàn lân cận.
Đều đã được kiểm tra.
Những cửa hàng cầm đồ.
Cũng được kiểm tra kỹ lưỡng.
Các xe SH trong cửa hàng cầm đồ.
Được soi số khung số máy.
Xác định các đối tượng.
Đã dùng chiếc xe máy cướp được.
Chạy khỏi địa bàn tỉnh Đồng Nai.

Ban chuyên án đã phân công.
Hai mũi trinh sát bám theo hai đối tượng tình nghi.
Mũi thứ nhất.
Đi theo tuyến đường lên Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Đường đi vô cùng khó khăn.
Tổ trinh sát nhiều lúc tưởng.
Như không thể vượt qua đoạn đường rừng nhão nhoẹt.
Bởi những trận mưa rừng xối xả.
Các anh lại tự sửa để tiếp tục lên đường.
Những cuộc điện thoại chớp nhoáng.
Báo cáo tình hình trực tiếp.
Với trưởng ban chuyên án.
Khi tổ trinh sát vừa lên đến Lâm Đồng.
Thì nhận được tin báo.
Sáng ngày 28 tháng 8, công an huyện Di Linh.
Đã phát hiện chiếc xe sh.
Nghi là xe chúng cướp ở cửa hàng vàng Hiếu Học.
Đồng thời là tăng vật vụ án tại chợ Di Linh.
Điều này càng ngày càng.
Củng cố suy đoán của ban chuyên án.
Để chặn đường đi của các đối tượng.
Các trinh sát hình sự Đồng Nai đã phối hợp.
Với cảnh sát giao thông các địa phương.
Kiểm tra xe khách, xe taxi.
Nhưng không thành.
Đánh hơi thấy sự truy đuổi gắt gao.
Của các lực lượng chức năng.
Đối tượng Long và Ngọc Anh.
Đã liên tục di chuyển trên nhiều loại phương tiện.
Ngay sau khi lên Lâm Đồng.
Chúng lại bắt xe đi thành phố Nha Trang.
Tại đây chúng hẹn gặp em gái của Ngọc Anh.
Các đối tượng là đưa em gái đi mua sắm laptop.
Và quần áo.
Và vào ngân hàng để gửi tiền.
Tài khoản cho gia đình.
Sau khi mà chúng tôi xác định được.
Cái nguồn tin này.
Chúng tôi tiến hành xác minh.
Tại các cái tiệm điện thoại.
Là tại ngân hàng.
Để qua đó chúng tôi thu thập được.
Hình ảnh của đối tượng là phù hợp.
Với lại cái tài liệu.
Mà chúng tôi xác định được.
Đối tượng nghi vấn là đối tượng Ngọc Anh.
Và đối tượng Long.
Thì từ cái thông tin này.
Chúng tôi làm việc trực tiếp với tài xế taxi.
Thì qua đó xác định được là.
Sau khi mà đưa em gái.
Là.
Ra xe về trên Đắk Lắk.
Thì hai đối tượng là.
Ra bến xe.
Và đón xe ra phía Bắc.
Từ nguồn tin này.
Các trinh sát đã xác định đối tượng xuất hiện ở ngân hàng.
Chính là kẻ đã xuất hiện trong camera giám sát.
Của cửa hàng vàng Hiếu Học.
Trong đêm xảy ra vụ án giết người.
Phán đoán đây có thể là hành động.
Chào tạm biệt người thân trước khi vượt biên trái phép.
Để trốn đi nước ngoài của Long.
Và Ngọc Anh qua biên giới phía Bắc.
Ngay lập tức.
Bàn chuyên án đã điều động một tổ trinh sát.
Đi máy bay ra thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Rồi quay ngược lại Hà Tĩnh.
Là quê hương của đối tượng Long để đón lõng.
Tuy nhiên chúng đã không về quê.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ cũng như sự phối hợp.
Của công an các tỉnh Hà Tĩnh, Ninh Bình, Hà Nội.
Các trinh sát của phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh Đồng Nai.
Đã chi đuổi.
Theo đối tượng ra thành phố Hà Nội.
Các tụ điểm ăn chơi.
Nhà nghỉ, quán karaoke.
Trên địa bàn thành phố đã được đưa vào tầm ngắm.
Sau hơn một tuần lần theo.
Dấu vết tội phạm.
Ngày 5 tháng 9 năm 2013.
Trinh sát phát hiện đối tượng Long và Ngọc Anh.
Đang có mặt tại nhà nghỉ.
Anh Thơ, phường Bãi Cháy, tỉnh Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Sáng sớm ngày 6 tháng 9.
Phương án đánh bắt hai đối tượng nguy hiểm.
Được lên kế hoạch tỉ mỉ.
Các trinh sát phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh Đồng Nai.
Đã phối hợp với công an tỉnh Quảng Ninh.
Áp sát phòng nhà nghỉ.
Ập vào khống chế hai đối tượng.
Trong phòng còn có hai gái mại dâm.
Chúng đưa từ Hà Nội xuống Quảng Ninh chơi.
Thu giữ một ba lô bên trong có chứa nhiều vàng.
Ngay lập tức.
Đối tượng Long và Ngọc Anh.
Đã được đưa về cục cảnh sát hình sự.
Để lấy lời khai ban đầu.
Tại đây với những chứng cứ rõ ràng.
Chúng đã khai nhận toàn bộ.
Quá trình phạm tội.
Ngay trong ngày 6 tháng 9.
Hai đối tượng đã được dẫn giải.
Theo đường hàng không.
Về công an tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ.
Sau hơn một tuần.
Với sự truy đuổi gắt gao.
Của các chiến sĩ phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Đồng Nai.
Hai đối tượng giết người cướp tài sản.
Đã bị bắt.
Tang vật vụ án đã được thu giữ.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra.
Hai đối tượng Nguyễn Văn Long.
Và Phạm Ngọc Anh.
Đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Cách đây 3 năm.
Nguyễn Văn Long xuống Đồng Nai.
Làm nghề thợ sơn.
Và quen với Phạm Ngọc Anh.
Cùng cảnh làm thuê xa nhà.
Lại là đồng hương.
Chúng nhanh chóng thân thiết, đi đâu cũng có nhau.
Vô tình quen anh Nguyễn Hữu Học.
Ông chủ tiệm vàng ở gần khu nhà trọ.
Long thấy anh Học giàu có.
Lại là người đồng tính.
Sống độc thân nên tìm cách quen thân.
Đêm ngày 26 tháng 8 năm 2013.
Sau khi uống rượu.
Anh Học có gọi điện rủ Long đến nhà chơi.
Long đã rủ Ngọc Anh.
Và bàn kế hoạch giết anh Học để cướp tài sản.
vào khoảng hai mươi ba h năm mươi sáu
Đêm ngày 26 tháng 8.
Long và Ngọc Anh đến cửa hàng kinh doanh vàng.
Và gọi điện cho anh Học ra mở cửa.
Cả ba vào phòng khách ngồi chơi.
Đối tượng Nguyễn Văn Long ngồi cạnh anh Học.
Ngọc Anh ngồi xem TV ở ghế đối diện.
Sau những cử chỉ thân mật.
Anh Học bảo Long vào phòng ngủ để vui vẻ.
Khoảng nửa tiếng sau.
Nghe tiếng của Long.
Đối tượng Ngọc Anh cầm hai con dao Thái Lan.
Đã chuẩn bị trước đó đi vào phòng ngủ.
Trong phòng ngủ đối tượng Long.
Đang mát xa cho anh học.
Ngọc Anh thì kín đáo đưa dao cho Long.
Rồi ngồi xuống vờ như cũng massage cho anh học.
Khi nhận được tín hiệu nháy mắt.

Anh và Long đã đâm tới tấp vào cổ.
Vào người Ngọc cho đến khi nạn nhân gục xuống.
Sau khi giết anh Học xong.
Hai đối tượng bình tĩnh tắm rửa sạch sẽ.
Lục tủ cướp tiền.
Điện thoại di động và vàng.
Bỏ qua một túi xách lớn rồi lên xe máy SH bỏ trốn.
Chúng chạy xe máy một mạch lên Di Linh.
Sợ bị phát hiện, Long và Ngọc Anh đã đưa xe máy cướp được.
Vào gửi tại chợ Di Linh.
Rồi bắt xe khách lên Đà Lạt.
Tuy nhiên, hành động khả nghi của hai đối tượng này.
Đã bị bảo vệ bãi giữ xe để ý.
Và báo cáo cho cơ quan chức năng.
Đây là đầu mối then chốt.
Để các trinh sát đeo bám phá án.
Tôi làm ngoài bãi xe lâu năm rồi.
Cho nên là tôi có kinh nghiệm.
Thấy khách lạ tới.
Mình phải để ý người ta thôi.
Thôi. Khi mà để ý thì.
Mình cũng để ý hình dạng của người ta.
Rồi chiều không thấy ai tới lấy.
Thì đẩy xe về.
Về nhà báo cho chủ.
Rồi lên mạng thấy biển số xe đó.
Liền nói cho chủ.
Là xe này giết người ở dưới tiệm vàng.
Thì nhờ chủ báo công an.
Chính quyền địa phương.
Ngày 13 tháng 9 năm 2013.
Trước sự chứng kiến của đại diện.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Đồng Nai.
Đã tổ chức bàn giao tài sản còn lại.
Trị giá hơn
Tỷ đồng cho gia đình nạn nhân.
Hậu quả một đối tượng gây ra cho gia đình.
Anh Nguyễn Hữu Học thì không gì.
Có thể bù đắp được.
Nhưng việc tìm ra thủ phạm của cơ quan công an.
Đã phần nào xoa dịu nỗi đau đối với gia đình nạn nhân.
Trật tự kỷ cương được giữ vững.
Bị can rất ân hận về hành vi của mình.
Đã gây ra.
Nên giờ cũng không biết nói gì hơn.
Em chỉ biết gửi lời xin lỗi chân thành.
Đến gửi đến gia đình bị hại.
Thể anh em trong gia đình bị hại.
Đại diện cho gia đình nữa.
Cũng cảm ơn mấy anh.
Coi như là có cố gắng để mà phá cái vụ án này.
Mình rất là cảm ơn.
Vì mình nghĩ là cái chuyện này.
Chắc cũng khó mà tìm được lắm.
Tại vì nó mờ ảo quá.
Nó đi đủ cái chỗ hết.
Mà mấy anh đó là cố gắng làm như vậy thôi là.
Cả gia đình ai cũng khen hết.
Cũng nói là mấy anh rất là chịu khó.
Gia đình cũng muốn là xử sao.
Đúng người đúng tội.
Nếu mà tội nó như vậy.
Phải xử làm sao cho nó đúng.
Chứ không có nhân nhượng gì hết.
Tại vì thấy tụi này nó dã man quá.
Nó giết người dã man quá.
Từ thực tế vụ cướp của giết người.
Từ cửa hàng vàng Hiếu Học cho thấy.
Công tác phòng ngừa tội phạm của cửa hàng này.
Nói riêng và một số cửa hàng kinh doanh vàng bạc.
Nói chung còn nhiều sơ hở.
Điều đáng phê phán là sự chủ quan.
Của các cửa hàng kinh doanh vàng bạc.
Mặc dù nhiều vụ cướp tài sản giết người.
Đã xảy ra tại một số cửa hàng kinh doanh vàng bạc.
Mặc dù các phương tiện thông tin đại chúng.
Và lực lượng công an đã cảnh báo liên tục.
Nhưng nhiều chủ cửa hàng vẫn cứ dửng dưng thờ ơ.
Thiếu ý thức phòng ngừa.
Trong vụ án giết người cướp tài sản tại Đồng Nai.
Có một điều cũng cần nhắc tới.
Là lối sống buông thả lệch lạc.
Của nạn nhân.
Chính là nguyên nhân dẫn tới vụ án này.
Điều tra vụ án cướp tiệm vàng Hiếu Học.
Dựa trên thì chúng tôi có một số khuyến cáo.
Với các chủ cơ sở kinh doanh vàng.
Thứ nhất là các cơ sở kinh doanh vàng.
Phải có cái camera để giám sát.
Sự kinh doanh buôn bán tại cơ sở của mình.
Thứ hai là phải bố trí lực lượng 24 trên 24.
Để bảo vệ cơ sở kinh doanh vàng.
Bởi vì đây là những cái.
Nơi mà có nhiều tài sản.
Các đối tượng thường chú ý tới.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Trộm cắp, cướp giật, cướp.
Thứ ba là đối với các chủ tiệm vàng.
Thì nên cảnh giác.
Và không nên cho những người lạ mặt.
Ở lại cái tiệm vàng của mình.
Tránh xảy ra những hậu quả đáng tiếc.
Mỗi biện pháp phòng ngừa.
Đều có những tác dụng nhất định.
Và nếu ứng dụng liên hoàn.
Nhiều biện pháp bổ sung cho nhau.
Thì hiệu quả phòng ngừa sẽ tốt hơn.
Độ an toàn của những người kinh doanh vàng bạc.
Sẽ cao hơn.
Đồng thời khi có sự việc xảy ra.
Người kinh doanh vàng bạc cần phải giữ bình tĩnh.
Tận dụng mọi điều kiện có thể.
Để xử lý tình huống.
Đảm bảo tính mạng cũng như tài sản.
Một cách an toàn nhất.
Là những kẻ có lối sống lệch lạc.
Lười lao động để có tiền ăn chơi.
Hai gã thanh niên Nguyễn Văn Long.
Và Phạm Ngọc Anh đã chấp nhận.
Cùng lúc làm người tình đồng giới.
Cho một người đàn ông nhiều tiền lắm của.
Để rồi tìm cách giết anh ta để cướp tài sản.
Chúng đã phạm tội ác tày trời.
Và sẽ bị luật pháp trừng trị nghiêm khắc.
Và bài học cảnh giác.
Mãi không phải là thừa đối với tất cả mọi người.
Nhất là những chủ tiệm vàng.
Theo dự báo tình hình tội phạm trong những năm tới.
Sẽ tiếp tục có nhiều diễn biến rất phức tạp.
Trong đó đặc biệt là loại tội phạm.
Giết người cướp tài sản.
Đây cũng là loại tội phạm gây hậu quả.
Đặc biệt nghiêm trọng cho xã hội.
Gây bức xúc cho nhân dân.
Do vậy, đòi hỏi các cơ quan chức năng và nhân dân.
Cần đề cao cảnh giác.
Chung tay có những biện pháp phòng ngừa.
Và đấu tranh kịp thời.
Để bảo vệ cuộc sống bình yên của chính mình.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự.
Toàn xã hội và bản thân.
Chương trình Hành trình phá án kỳ này.
Xin được tạm dừng tại đây.